Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 2 tháng đầu năm 2000.
Toàn quốc xảy ra hơn 1.600 vụ tai nạn giao thông, làm chết gần 1.050 người, bị thương 1.070 người.
So với cùng năm 2022 đã giảm cả ba tiêu chí.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 1.610 vụ, làm chết 1.036 người, bị thương 1.067 người.
Cũng giảm ở cả ba tiêu chí so với năm 2019.
Đường sắt xảy ra 13 vụ, làm chết 7 người, bị thương 3 người.
Lĩnh vực đường thủy xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông làm chết 4 người.
Riêng trong tháng 2 năm 2023, toàn quốc xảy ra 832 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 539 người và bị thương 565 người.